Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn phải niêm yết giá cước trên xe quy định.
Theo tùy tiện tăng cước giá, phụ thu giá cước trong dịp cao điểm vận tải Tết năm 2023.
Sở đề nghị đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn bố trí xe đảm bảo số lượng, chất lượng tham gia hoạt động trên các tuyến.
Thông tin về thời gian, lộ trình xe chạy để hành khách được biết.
Đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe buýt cần xây dựng kế hoạch bố trí xe tăng cường phục vụ trên tuyến.
Thông qua các bến xe, điểm trung chuyển trong những ngày cao điểm để kịp thời giải tỏa khi lượng khách tăng đột biến.
Đối với đơn vị kinh doanh vận tải hành khách liên tỉnh, hợp đồng, taxi.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu chấp hành quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Thường xuyên nhắc nhở lái xe kiểm tra phương tiện đảm bảo chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Nội thất trong xe phải sạch sẽ, xử lý nghiêm lái xe vi phạm dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn xây dựng kế hoạch, phương án bố trí xe dự phòng.
Xe tăng cường để phục vụ kịp thời, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, đảm bảo thông tin, đường dây nóng của lãnh đạo bến xe.
Niêm yết đầy đủ thông báo về luồng tuyến, chuyến lượt, giờ xe chạy, giá vé để hành khách được biết.